Sáng sớm nay 30 tháng 10, khối không khí lạnh đã ảnh hưởng đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và cả Bắc Trung Bộ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ chiều tối và đêm nay.
Hà Nội và miền Bắc sẽ có mưa nhỏ rải rác.
Trời chuyển lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến là từ 20 đến 21 độ C.
Dự báo ngày và đêm nay 30 tháng 10, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác.
Ở phía Tây Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở Bắc Bộ có mưa vài nơi.
Các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Ở các tỉnh Bắc Bộ trời lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 tới 22 độ C.
Một số vùng 16 tới 18 độ C.
Khu vực Hà Nội có mưa vài nơi, trời lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 tới 22 độ C.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cũng cảnh báo ngày 1 tháng 11 tới đây.
Không khí lạnh có khả năng tăng cường ở các tỉnh Bắc Bộ.
Trời tiếp tục lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 18 tới 20 độ C.
Vùng núi khoảng 15 mười 7 độ C.
Từ đêm nay 30 tháng 10, trên các sông từ Nghệ An đến Bình Định có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Biên độ lũ lên ở thượng lưu các sông từ 2 tới 5 mét, ở hạ lưu từ 1 tới 3 mét.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ở các tỉnh trên.